Tại Quảng Nam, nhiều khu vực trên địa bàn thành phố Tam Kỳ, huyện Phú Ninh, huyện Núi Thành đã bị ngập sâu trong nước lũ.
Nguyên nhân của tình trạng này là do mưa lớn liên tiếp nhiều ngày ở vùng hạ du, sự điều tiết xả nước của hồ thủy lợi Phú Ninh.
Và ảnh hưởng của triều cường dâng cao, làm hạn chế khả năng thoát lũ của các sông trên địa bàn tỉnh.
Thôn Đàn Trung, xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh đang bị ngập sâu trên diện rộng với khoảng 60 hộ dân đang chịu ảnh hưởng bởi nước lũ.
Nhiều khu dân cư ngập sâu gần 2 mét khiến việc đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Lãnh đạo thôn đã thông báo trên hệ thống loa phát thanh để người dân chủ động di chuyển đồ đạc, vật nuôi đến nơi cao giáo và đưa người già, trẻ em đến khu vực an toàn để tránh lũ.
Theo người dân địa phương, diễn biến của thời tiết năm nay có sự bất thường so với mọi năm khi có mưa lớn và lũ vào dịp cuối năm.
Do lượng nước từ hồ thủy lợi Phú Ninh xả về nhiều khiến nước lũ lên nhanh, dâng cao, làm nhiều ao hồ nuôi cá của người dân bị thiệt hại nặng.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam cho biết, chiều ngày 3 tháng 12, các hồ thủy lợi, thủy điện lớn đã bắt đầu giảm xả nước về hạ du để hạn chế tình trạng ngập sâu trên diện rộng.
Cụ thể, hồ thủy lợi Phú Ninh đang xả nước với lưu lượng 234 m khối một giây, hồ thủy điện Sông Tranh 2 xả nước với lưu lượng 848 m khối một giây, hồ thủy điện Đắc Mi 4 đang xả 227 m khối một giây.